Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 11 tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Đã chủ trì lễ đón Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân thăm cấp nhà nước Việt Nam.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind tới Việt Nam.
Và cũng là chuyến thăm đầu tiên đến khu vực châu Á kể từ khi ông nhậm chức tổng thống vào tháng 7.
Ngay sau lễ đón chính thức, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Đã có cuộc hội đàm hiệu quả, thực chất, thắm tình hữu nghị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn tình đoàn kết và sự ủng hộ quý báu.
Mà lãnh đạo và nhân dân Ấn Độ đã dành cho Việt Nam từ trước tới nay.
Khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Ấn Độ.
Để làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind cảm ơn sâu sắc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Đã dành cho cá nhân Tổng thống và đoàn đại biểu Ấn Độ sự đón tiếp nồng hậu.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi toàn diện các mặt của quan hệ song phương Việt Nam Ấn Độ.
Và các vấn đề khu vực quốc tế cùng quan tâm, nhấn mạnh sự cần thiết làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất trí duy trì các cơ chế hợp tác song phương và phát triển các thỏa thuận cấp cao.
Các văn kiện hợp tác đã ký kết giữa hai bên.
Hai bên nhất trí cho rằng quốc phòng an ninh là một trong những trụ cột quan trọng.
Của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, nhấn mạnh cần tiếp tục rà soát.
Tháo gỡ các vướng mắc và đề ra các chính sách, biện pháp cụ thể, thiết thực.
Để tăng cường quan hệ thương mại song phương trong thời gian tới.
Hai bên cũng đã nhất trí đẩy mạnh hơn nữa hợp tác văn hóa, du lịch, hàng không.
Giao lưu nhân dân, giáo dục đào tạo, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc và phong trào không liên kết.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Đã chứng kiến lễ ký kết và trao 4 văn kiện hợp tác giữa hai nước.